Đối với trường hợp người lao động là F0 cách ly tại nhà thì trung tâm y tế quận, huyện, thành phố Thủ Đức, trạm y tế phường, xã, thị trấn chăm sóc và quản lý F0 tại nhà sẽ cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Trong trường hợp trạm y tế lưu động tổ chức chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng, hỗ trợ chăm sóc f tại nhà, thì bác sĩ được phân công trực tiếp chăm sóc f.
Ký xác nhận vào vị trí người hành nghề khám bệnh chữa bệnh, đơn vị chủ quản là trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức.
Chịu trách nhiệm ký đóng dấu vào giấy chứng nhận hoặc ủy quyền bằng văn bản cho trạm y tế phường, xã, thị trấn ký đóng dấu.
Đối với trường hợp người lao động là F điều trị nội trú hoặc cách ly tập trung tại cơ sở thu dung điều trị COVID-19 thuộc phường, xã, quận, huyện.
Cơ sở cách ly tập trung F, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín, bệnh viện điều trị covid mười chín cấp giấy ra viện đúng theo quy định.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 thuộc phường, xã, quận, huyện tầng 1 sử dụng mộc của bệnh viện được giao phụ trách.
Một lần khám, người bệnh được cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội tối đa là 30 ngày.
Trường hợp F cần nghỉ dài hơn 30 ngày thì khi hết hoặc sắp hết thời hạn nghỉ ghi trên giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đã được cấp.
Người F phải tiến hành tái khám để người hành nghề xem xét quyết định.
Sở Y tế tp Hcm cũng nhấn mạnh, kể từ ngày 24 tháng 11 năm 2021, đối với các hồ sơ, giấy tờ không theo mẫu quy định tại thông tư số 56 trên 2017 trên TT BIT.
Do các cơ sở khám bệnh chữa bệnh đã cung cấp chưa đúng mẫu, chưa đúng cho người lao động nghỉ ngoại trú quá 30 ngày trong một lần khám bệnh, chữa bệnh.
Thì các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh tạo điều kiện cấp lại giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Nếu người lao động có đầy đủ hồ sơ xác nhận đã được cách ly hoặc điều trị.
VTC News đưa tin, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt tên cho biến thể COVID-19 mới lần đầu tiên được phát hiện ở Nam Châu Phi là Omicron.
Đây là thông tin do Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sau cuộc họp vào ngày 26 tháng 11.
Cơ quan Y tế toàn cầu WHO đã họp vào ngày 26 tháng 11 để đặt tên cho biến thể mới B11529.
Và quyết định phân loại biến chủng này là biến thể đáng lo ngại, thay vì xếp loại ít nghiêm trọng hơn là biến thể đáng quan tâm.
Biến thể Delta gây ra tình trạng gia tăng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu sau khi được phát hiện lần đầu tiên vào tháng 12 năm 2020.
Cũng đã được WHO xếp loại biến thể đáng lo ngại vào đầu năm 2021.
WHO đã áp dụng cách đặt tên các biến thể theo những chữ cái trong bảng chữ cái Hy Lạp.
Một phần là để tránh sự kỳ thị địa lý gắn liền với các khu vực nơi chúng được xác định lần đầu tiên.
Nhiều nhà quan sát đã mong đợi B11529 được đặt tên là Nu.
Liên quan đến Omicron, Wu cho biết biến chủng này có một lượng lớn các đột biến.
WHO xác nhận bằng chứng sơ bộ cho thấy nguy cơ tái nhiễm với biến thể này tăng lên so với các biến chủng khác.
Tuyên bố được đưa ra sau khi người phát ngôn của WHO, ông Christian Lindmeier cảnh báo.
Các chính phủ không nên áp đặt những hạn chế đi lại để ngăn chặn sự lây lan của Omicron.
Ông Christian Lindmeier nói rằng sẽ mất vài tuần để các nhà khoa học đánh giá mức độ lây truyền và động lực.
Cũng như khả năng né tránh miễn dịch từ vaccine của biến thể mới.
Nhiều quốc gia đang lựa chọn hành động phản ứng ngay lập tức với biến thể mới.
Bằng các lệnh cấm đi lại và kiểm dịch nhằm hạn chế Omicron lây lan, thay vì chờ đợi nghiên cứu được hoàn tất.
Trường hợp nhiễm biến thể đầu tiên được ghi nhận tại châu Âu đã được xác định vào ngày 26 tháng 11 tại Bỉ.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã kêu gọi cần đình chỉ tất cả những chuyến bay giữa EU.
Và các quốc gia có trường hợp nhiễm Omicron trong lúc rủi ro của biến thể này được đánh giá.
Trước đó ngày 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã mở cuộc họp khẩn cấp.
Để thảo luận về nguy cơ nguy hiểm của biến chủng mới B.1.1.529 mới được ghi nhận ở một số ca nhiễm tại Nam Phi.
Chúng tôi chưa biết nhiều về biến chủng này, những gì chúng tôi biết là biến chủng này có số lượng lớn đột biến.
Và mối lo ngại khi có quá nhiều đột biến, nó có thể tác động đến cách thức hoạt động của virus.
Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật ứng phó COVID-19 của WHO cho biết.
B11529 được phát hiện lần đầu ở Botswana. Biến chủng này có tới 32 đột biến ở protein gai.
Thành phần giúp virus bám vào tế bào cơ thể, làm dấy lên lo ngại về khả năng tránh né vaccine của virus.
Các đột biến ở protein gai có thể làm thay đổi khả năng của virus truyền bệnh cho các tế bào cơ thể người.
Và lây lan hoặc cũng có thể làm cho các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh.
Với 32 đột biến, B.1.1.529 là biến chủng nhiều đột biến nhất từ trước đến nay của virus SARS-CoV-2.
Chuyên gia Tom Peacock tại Cục Bệnh truyền nhiễm Hoàng gia Anh nhận định.
Đây là cụm đột biến với lượng protein gai thực sự khủng khiếp.
Cao của biến chủng cho thấy điều này có thể thực sự đáng lo ngại.
B11529 chứa hàng loạt đột biến như K417N, N501Y, N440K, G446.
Trong đó, đột biến K417N từng xuất hiện ở biến thể Delta.
Đột biến ảnh hưởng đến một vùng của protein S mà virus dùng để xâm nhập vào tế bào.
Được gọi là vùng liên kết thụ thể phân tử protein.
Khu vực này quyết định độ bám dính của virus với tế bào.
K417N được cho là giúp nCoV tạo liên kết mạnh mẽ hơn giữa chính nó và vật chủ.
Virus sẽ lây nhiễm dễ dàng hơn.
Đột biến N501Y cũng có trong biến thể alpha giúp virus gắn với tế bào người.
Điều này giải thích tại sao những biến thể mới nói chung có vẻ dễ lây lan hơn.
Tuy nhiên, đó chỉ là một trong nhiều đột biến ở cả hai biến thể khiến các nhà khoa học lo ngại.
Virus ít nhạy cảm hơn với vaccine hoặc phương pháp điều trị.
Đột biến N440K giúp virus trở nên mạnh mẽ, dẫn đến các biến chứng nghiêm trọng sau nhiễm nCoV.
Theo báo cáo, động lực của nó cao gấp 15 lần so với các biến thể ban đầu.
Thông thường, người mắc covid mười chín.
Đạt đến giai đoạn khó thở, thiếu oxy trong vòng một tuần.
Nếu nhiễm virus chứa đột biến N440K, bệnh nhân có thể chuyển nghiêm trọng chỉ trong vòng 3 đến 4 ngày.
B11529 còn chứa tới hai đột biến là P681H và N679K ở vị trí phân cắt furin.
Vị trí giúp virus thuận lợi xâm nhập vào tế bào.
Đây là lần đầu tiên thế giới khoa học ghi nhận hai đột biến này trong một biến chủng.
P681H từng xuất hiện trong biến chủng Mu và Alpha, làm tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, hiện các nghiên cứu còn dang.
Dở, chưa được giới hàn lâm bình xét chính thức.
Vì vậy, không thể kết luận vai trò của P681H với virus ở thời điểm này.
Kể từ khi xuất hiện B11529 đã gây ra 10 ca mắc COVID-19 tại ba quốc gia và vùng lãnh thổ.
Gồm 3 ca ở Botswana, 6 ở Nam Phi và 1 ở Hồng Kông, Trung Quốc, là người có lịch sử đi lại đến Nam Phi.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trình Thủ tướng kế hoạch.
Thí điểm đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12.
Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021.
Mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến.
Và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình.
Thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách.
Quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia, các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam.
Đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019.
Chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ, thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác.
Nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre.